Lái xe tại Quỹ tín dụng nhân dân xã Ngô Quyền, huyện Thanh Miện, Hưởng đưa ra thông tin về việc bản thân có chức năng, nhiệm vụ xét duyệt và giải ngân hồ sơ vay vốn của khách hàng.
Với chiêu bài vay tiền để đáo hạn cho khách hàng và cần thu hồi vốn trước hạn để phục vụ công tác thanh tra, đối tượng đã liên tiếp thực hiện chót lọt hành vi lừa đảo.
Từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022, một người phụ nữ đã chuyển cho đối tượng vay tổng số tiền hơn 8,7 tỷ đồng.
Đến thời hạn trả nợ, Hưởng đưa ra hàng loạt lý do để xin gia hạn.
Tuy nhiên, trên thực tế, toàn bộ số tiền đã được đối tượng dùng để trả nợ, đánh bạc và chi tiêu cá nhân.
Chỉ trong ngày 3 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa và Công an huyện Nông Cống đã phát hiện bắt giữ hai vụ 9 đối tượng mua bán, vận chuyển và tổ chức sử dụng ma túy với số lượng lớn.
Sáng ngày 3 tháng 12, kiểm tra hành chính nhà nghỉ ở huyện Nông Cống, lực lượng công an đã phát hiện 3 đối tượng có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Kiều Hồng Trúc đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 90 viên hồng phiến.
Tiếp đó vào tối cùng ngày, các lực lượng bắt quả tang hai đối tượng người Lào.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, 1.400 đô la Mỹ và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại phiên tòa hình sự sơ thẩm lần thứ hai vào ngày hôm nay.
Toán quân sự khu vực 2 tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã tuyên phạt 14 tháng tù đối với bị cáo Hoàng Văn Minh.
Cựu thiếu tá thuộc Quân chủng Phòng không Không quân về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ sáng ngày 28 tháng 6 năm 2022, Hoàng Văn Minh điều khiển xe ô tô do thiếu quan sát.
Nên khi Minh đánh lái, ô tô rẽ vào chi nhánh ngân hàng Việt Tinh Banh Ninh Thuận.
Thì xảy ra va chạm với xe máy do cháu Hồ Hoàng.
Anh là học sinh lớp 12 cầm lái chạy cùng chiều ở lề đường bên phải.
Cháu Anh ngã xuống đường, trượt dài va đập trụ điện và tử vong khi đang cấp cứu tại bệnh viện.
Vào khoảng 7 giờ sáng nay, 8.000 mét khối đất đá từ trên núi đổ sập xuống đường tỉnh lộ 600.
Đoạn từ xã Thanh An, huyện Minh Long đi xã Ba Điền, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến cho giao thông trên khu vực này bị chia cắt.
Rất may là thời điểm xảy ra sạt lở.
Đoạn đường không có người và phương tiện lưu thông nên không gây thiệt hại về người.
Ngay sau vụ sạt lở, cơ quan chức năng huyện Minh Long và Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đến hiện trường kiểm tra, chỉ đạo công tác khắc phục sạt lở.
Tuy nhiên, do lượng đất đá sạt lở xuống đường khá lớn nên dự kiến là đến ngày mai mới khắc phục xong.
Để tỉnh lộ 624 lưu thông trở lại.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ.